Hà Nội dẫn đầu cả nước về số F mới với kỷ lục 2.578 ca một ngày.
Sở Y tế Hà Nội thông tin, từ 18 h ngày 3 tháng 1 năm 2022 đến 18 h ngày 4 tháng 1 năm 2022.
Thành phố ghi nhận 2.578 ca mắc covid mười chín mới.
Theo Sở Y tế Hà Nội, trong số 2.578 ca mắc mới, có 723 ca trong cộng đồng.
Tại khu cách ly có 1.853 ca và tại khu phong tỏa có 2 ca.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông với 325 ca.
Nam Từ Liêm 319 ca, Hoàng Mai 229 ca, Cầu Giấy 197 ca, Long Biên 168 ca, Gia Lâm 155 ca.
Ba Đình 136 ca, Đống Đa 136 ca và Thanh Trì.
Bệnh nhân phân bố tại 379 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Trong đó 723 ca cộng đồng ghi nhận tại 220 xã phường thuộc 26 trên 30 quận huyện.
Một số quận huyện có nhiều bệnh nhân tại cộng đồng như Nam Từ Liêm 111 ca, Ba Đình 61 ca.
Hoàng Mai 58 ca, Thanh Xuân 51 ca, Đống Đa 48 ca, Cầu Giấy 45 ca, Thanh Trì 44 ca.
Cộng dồn số trong đợt dịch thứ tư.
Từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay, Hà Nội có 57.409 ca mắc covid mười chín.
Trong đó ghi nhận ngoài cộng đồng là 18.667 ca và đối tượng đã được cách ly là 38.742 ca.
Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội vào chiều ngày 29 tháng 12 vừa qua.
Dự báo trong dịp Tết Dương lịch và Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Tình hình dịch Covid-19 tiếp tục diễn biến phức tạp khi Việt Nam ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong lưu ý, từ nay đến Tết Nguyên đán.
Nhu cầu đi lại của người dân tăng cao, đặc biệt là có khoảng 140.000 người Việt Nam nước ngoài đăng ký trở về nước ăn Tết.
Sẽ dẫn đến những nguy cơ không nhỏ.
Đáng chú ý, ông Phong nêu rõ trong thời gian tới, số ca mắc Covid-19 có thể lên tới 5.000 đến 7.000 ca một ngày.
Có thể chủng Omicron sẽ lan rộng cộng đồng với tốc độ rất nhanh.
Sở Y tế phải xây dựng kịch bản mới dựa trên tỷ lệ chuyển tầng điều trị tử vong.
Không để quá tải ở tầng điều trị 2, 3.
Các quận huyện thị xã cũng cần có kịch bản mới phù hợp với tình hình hiện tại.
Bên cạnh đó, ông Phong cũng yêu cầu chuyển hướng điều trị F về xã phường và điều trị tại nhà.
Các quận huyện hạn chế việc tiếp tục mở các khu thu dung điều trị tập trung.
Tận dụng các trường mầm non ở các phường xã để thực hiện việc này.
Các đơn vị cũng cần phải rà soát các địa bàn nguy cơ cao như khu cụm công nghiệp.
Làng nghệ, công trình xây dựng lớn, chợ, trường học.
Phải được quan tâm, thường xuyên kiểm tra và xử phạt vi phạm.
Ông Phong cho rằng các địa phương cũng đã đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine mũi ba.
Cho các đối tượng theo quy định của Bộ Y tế và hoàn thành tiêm mũi 2 cho trẻ em từ 12 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, cần đặc biệt quan tâm hơn nữa việc tiêm phòng vaccine COVID-19 cho các đối tượng nguy cơ cao.
Sở Y tế khẩn trương có hướng dẫn thực hiện việc tiêm vaccine tại nhà.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội đặc biệt nhấn mạnh.
Thường trực Thành ủy đánh giá thời gian qua.
Hà Nội làm được rất nhiều việc, tuy số ca mắc mới nhưng tỷ lệ tử vong không đến 0,3.
Ứng dụng phần mềm quản lý F, nhưng công tác tuyên truyền để mỗi người dân hiểu rõ về nguy cơ.
Và dự báo tình hình dịch bệnh chưa thực sự đạt kỳ vọng.
Ông cũng nhấn mạnh, thành phố vẫn kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Nhưng nếu không kiềm chế được sự gia tăng, người dân và cơ quan quản lý lơ là.
Thì chắc chắn dịch bệnh sẽ tiếp tục tăng, tỷ lệ tử vong cũng sẽ tăng.
Nhắc lại chỉ đạo mới của Bí thư Thành ủy Hà Nội về yêu cầu tất cả cơ quan đơn vị.
Thuộc thành phố không tổ chức liên hoan, gặp mặt cuối năm.
Cán bộ đảng viên công chức phải gương mẫu thực hiện.
Ông Phong cho biết, Ủy ban nhân dân thành phố sẽ có văn bản hạn chế một số hoạt động phù hợp.
Với tình hình thực tế dịch bệnh từ nay cho đến Tết Nguyên đán.
Theo ông Phong, mấy ngày tới cần có hoạt động động viên, khích lệ tuyến đầu.
Ở các bệnh viện, khu thu dung bệnh nhân covid mười chín, chăm lo đảm bảo các gia đình có f.
Dù ở bệnh viện hay ở nhà có Tết, Phó Bí thư Thành ủy nhấn mạnh.
Nếu mỗi người trách nhiệm hơn nữa, cùng chung tay thì mới có thể có một dịp Tết bình an.
Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Vũ Cao Cương cho biết, đến nay thành phố đã lấy 28 mẫu xét nghiệm.
Các trường hợp dương tính và có yếu tố dịch tễ nghi ngờ chuyển viện vệ sinh dịch tễ trung ương.
Để giải trình tự gen xác định chủng virus, sàng lọc nghi ngờ chủng Omicron.
Trước đó vào ngày 28 tháng 12, Bộ Y tế chính thức thông tin về ca bệnh COVID-19.
Nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên tại Việt Nam là người nhập cảnh từ Anh.
Theo thông tin từ hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Việt Nam và báo cáo sơ bộ.
Của Bệnh Trung ương Quân đội 108, Trung tâm Nghiên cứu Y học Việt Đức.
Bộ Y tế thông tin về trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên ghi nhận.
Tại Việt Nam cụ thể như sau.
Ngày 19 tháng 12 năm 2021, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 tiếp nhận một trường hợp.
Là hành khách trên chuyến bay QH9028 từ Anh Quốc về Việt Nam.
Khi đến sân bay Nội Bài.
Vào tối ngày 19 tháng 12 năm 2021, hành khách có kết quả xét nghiệm test nhanh dương tính.
Với virus SARS-CoV-2.
Hành khách được vận chuyển bằng xe chuyên dụng từ sân bay về khu cách ly.
Cho ca nhiễm COVID-19 tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Và được cách ly tại phòng riêng tại khu vực nhà lưu trú.
Khoa sinh học phân tử của bệnh viện đã thực hiện xét nghiệm SARS cov hai.
Bằng phương pháp RT-PCR cho kết quả dương tính.
Với yếu tố dịch tễ của bệnh nhân là hành khách trở về từ Anh Quốc.
ngày hai mươi tháng mười hai
Năm 2021, bệnh viện đã tiến hành giải trình tự bộ gen SARS-CoV-2.
Nhiễm trên bệnh nhân này bằng phương pháp giải trình tự thế hệ mới.
Nhưng sử dụng công nghệ Oxford Nanopore on ET.
Kết quả nghi ngờ nhiễm biến thể Omicron.
Để tăng cường giám sát và phòng chống biến thể Omicron.
Sở Y tế Hà Nội cũng đã chỉ đạo các đơn vị chủ động giám sát.
Quản lý các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài.
Đặc biệt là các trường hợp đến, đi, về từ các quốc gia.
Khu vực đã ghi nhận và lây lan biến thể mới như.
Các quốc gia khu vực Nam châu Phi và một số quốc gia khu vực châu Âu.
Thực hiện việc xét nghiệm, cách ly, giám sát.
Theo dõi y tế cho người nhập cảnh theo đúng quy định.
Ngành y tế Hà Nội cũng tăng cường hệ thống giám sát.
Bao gồm giám sát thường quy, giám sát trọng điểm hội chứng cúm.
Viêm phổi nặng do virus, giám sát dựa vào sự kiện.
Đặc biệt chú ý thực hiện lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp.
Nghi ngờ có biểu hiện ho, sốt.
Nhằm phát hiện sớm các trường hợp mắc covid mười chín.
Phối hợp với Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương tiến hành thu thập.
Xét nghiệm, giải trình tự gen, khẳng định các mẫu bệnh phẩm.
Nghi nhiễm biến chủng Omicron, kịp thời cách ly y tế.
Xử lý triệt để, không để lây lan bùng phát dịch trong cộng đồng.
Liên quan tới ca mắc biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 Hà Nội cho biết, hiện tại bệnh nhân.
Chưa có biểu hiện lâm sàng, được các bác sĩ chẩn đoán là.
Ca covid 19 không triệu chứng, nguy cơ thấp.
Vào chiều ngày 28 tháng 10.
Hai, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 Hà Nội cho biết.
Bệnh viện KVHM, người nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Hiện có sức khỏe ổn định, chưa biểu hiện triệu chứng lâm sàng.
Các bác sĩ chẩn đoán đây là ca Covid-19 không triệu chứng, nguy cơ thấp.
Bệnh nhân được cách ly tại phòng riêng biệt và điều trị theo phác đồ.
Của Bộ Y tế, Bệnh viện 108 thông tin.
Trước đó vào ngày 19 tháng 12, Bệnh viện 108 tiếp nhận.
Một ca COVID-19 là hành khách trên chuyến bay Bamboo Airways.
QH 9028 từ Anh về Việt Nam.
Người này tên là KVHM, có xét nghiệm test nhanh dương tính.
Với SARS-CoV-2 tại sân bay.
Ngay sau đó, hành khách được vận chuyển bằng xe chuyên dụng.
Từ sân bay về khu cách ly của bệnh viện.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Cho kết quả dương tính CT một.
Với yếu tố dịch tễ trở về từ Anh Quốc.
Vào ngày 20 tháng 12, Bệnh viện 108 đã tiến hành giải trình.
Tự gen SARS-CoV-2.
Nhiễm trên bệnh nhân này bằng phương pháp giải trình tự.
Thế hệ mới sử dụng công nghệ Oxford Nanopore ONT.
Kết quả là nghi ngờ nhiễm biến thể Omicron.
Đây là trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron ghi nhận.
Tại nước ta từ người nhập cảnh đã được cách ly.
Quản lý kịp thời ngay từ khi nhập cảnh.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch covid mười chín tiếp tục giám sát chặt chẽ tình hình.
Cũng như sự biến chủng mới Omicron tại Việt Nam.
Bộ Y tế khuyến cáo.
Người dân tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và tiêm chủng đầy đủ.
Sau khi phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Qua truy xét, cơ quan chức năng đã xác định có bốn người ở Nghệ An.
Đi chung chuyến bay với ca nhiễm Omicron đầu tiên ở Việt Nam.
Cụ thể, hai trường hợp được xác định ở thành phố Vinh.
Một trường hợp ở huyện Yên Thành, một trường hợp ở huyện Quỳnh Lưu.
Những trường hợp trên đã hoàn thành cách ly tại FLC Thanh Hóa.
Về địa phương vào ngày 26 tháng vừa hai vừa qua.
Cả bốn trường hợp đang thực hiện theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, hiện cả bốn trường hợp sức khỏe đều ổn định.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng theo dõi tình hình Covid-19.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Những ngày gần đây, diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội vô cùng căng thẳng.
Với số ca mắc mới liên tục tăng cao.
Theo đó, hơn 10.000 trong số hơn 20.000 người mắc COVID-19.
Đang được điều trị tại nhà đã sang sẻ cho các khu điều trị.
Của các bệnh viện Hà Nội.
Tuy nhiên, thực tế là rất nhiều F tự điều trị tại nhà đang loay hoay.
Không biết phải xoay sở thế nào và làm thế nào để F điều trị tại nhà hiệu quả.
Không chuyển nặng là vấn đề đang được đặt ra.
Qua 4 đợt dịch Covid-19, tòa CT3C khu đô thị Linh Đàm, phường Hoàng Liệt.
Quận Hoàng Mai luôn giữ vững bức tường thành là vùng xanh phòng chống dịch.
Tuy nhiên, khi diễn biến dịch bệnh trên địa bàn thành phố ngày càng phức tạp.
Điểm dân cư này đã xuất hiện nhiều ca F0 chỉ trong vài ngày.
Theo phản ánh của các trường hợp F tại đây, từ ngày được xác định là F.
Ngày 21 tháng 12, đến nay chưa nhận được thuốc điều trị và hàng ngày phải tự điều trị tại nhà.
Với dân số gần 90.000 nhân khẩu, Hoàng Liệt không chỉ là phường đông dân nhất.
Quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội mà còn nằm trong top phường có dân số nhiều nhất nhì thành phố.
Mặc dù quân số trạm y tế phường tăng cường lên 11 người.
Cao nhất quận vẫn không thể đảm đương nổi khối lượng công việc ở đây.
Nhất là trong những ngày này, quận Hoàng Mai luôn có số ca F0 ghi nhận mỗi ngày cao nhất thành phố.
Hằng ngày tại trạm y tế, cán bộ nhân viên y tế của trạm phải bận từ sáng đến đêm.
Ông Tạ Quốc Thái, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường, khi ông đang xuống địa bàn.
Ông cho biết, dân số đông nhưng trạm y tế phường chỉ có 11 cán bộ nhân viên y tế nên công việc quá tải.
Phường Hoàng Liệt cũng đã thành lập các tổ hỗ trợ điều trị cho f.
Ông Thái cho biết thêm sẽ kiểm tra các sự phối hợp giữa trạm y tế.
Với các lực lượng liên quan cũng như xem thuốc trong kho có còn hay không.
Ngay khi có ca F0 xuất hiện đến nay, y tế phường Hoàng Liệt đã xét nghiệm cho F1.
Và hai lần phun khử khuẩn toàn bộ tòa nhà.
Việc mua các nhu yếu phẩm hàng ngày và thuốc men cho các gia đình f.
Được tổ trưởng tổ bảo vệ, tổ trưởng tổ dân phố giúp đỡ.
Tuy nhiên, việc điều trị cho bệnh nhân là cấp bách.
Các trường hợp F mong muốn y tế phường sớm có thuốc và hướng dẫn điều trị cụ thể cho bệnh nhân.
Ngoài ra, khi xét nghiệm cho các trường hợp F1 cần xét nghiệm RT-PCR khẳng định lại.
Cho các trường hợp F được phát hiện qua test nhanh để tránh sai sót.
Cũng là địa bàn nóng, quận Đống Đa có nhiều F được điều trị tại nhà.
Trưởng trạm y tế phường Trung Phụng, quận Đống Đa, Nguyễn Thị Phương Thúy cho biết.
Trạm y tế có 7 cán bộ, nhân viên quản lý, điều trị tại nhà cho 300 trường hợp F.
Một nhân viên y tế phải trực 24 tiếng, tiếp nhận thông tin từ hai điện thoại di động và cố định.
Thực tế hiện nay.
Ở một số phường trên địa bàn thủ đô đã triển khai hiệu quả mô hình.
Các tổ phản ứng nhanh, hỗ trợ các trường hợp F không thể nhẹ điều trị.
Cách ly tại nhà và trạm y tế lưu động nhờ sự phân công rõ người rõ việc.